Công an phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng là Trần Văn Loan, quê tỉnh Thanh Hóa, Mai Thành Thịnh, quê An Giang, Nguyễn Thanh Trường Em và Nguyễn Văn Tỏ cùng trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 8 tháng 4, tổ công tác 161 Công an tỉnh Đồng Nai đang tuần tra trên địa bàn phường An Bình, thành phố Biên Hòa, phát hiện bốn đối tượng đi hai xe máy, trên tay cầm dao mã tấu đang la hét trước cổng công ty Ajinomoto.
Đòi đánh bảo vệ. Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng định bỏ chạy, tuy nhiên đã bị tổ công tác 161 kịp thời bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ban đầu là do Loan và Tỏ có xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trong công ty Ajinomoto, sau đó Tỏ về nhà rủ thêm Thịnh và em mang dao mã tấu quay lại công ty tìm nam thanh niên để đánh.
Tuy nhiên khi bị lực lượng bảo vệ chặn lại, các đối tượng đã gây sự đòi đánh bảo vệ. Được biết, Tỏ có một tiền án về tội giết người, Thịnh có một tiền án về tội cướp tài sản.